Vâng thưa quý vị, ngày đầu tuần Hà Nội cũng như là các tỉnh thành phía Bắc đã trải qua một ngày mưa rét.
Khiến cho việc đi lại khá bất tiện, mưa ẩm cộng với độ ẩm giảm sâu khiến cho ai cũng cảm thấy giá buốt.
Thế nhưng sang đến ngày hôm nay, thời tiết tại miền Bắc lại có chuyển biến tích cực hơn, trời tạnh ráo.
Nền nhiệt tăng từ 2 tới 5 độ so với ngày hôm qua nhưng vẫn ở ngưỡng rét, không nơi nào quá mức nhiệt 19 độ.
Quý vị vẫn cần phải chú ý về cách giữ ấm cho cơ thể và bổ sung nhiều vitamin và khoáng chất.
Khắp với Bắc Bộ thì tại Trung Bộ lại xuất hiện mưa lạnh do gió đông bắc tràn xuống với mức nhiệt từ 13 tới 20 độ C.
Nam Bộ lại hoàn toàn nắng giáo với nhiệt độ từ 30 tới 33 độ C.
Vâng, đó là đôi nét về thời tiết ba miền trong ngày hôm nay và thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.

hẹn gặp lại